Thông tin từ Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng vào ngày 5 tháng 12.
Toàn tỉnh đã ghi nhận thêm 176 ca nhiễm Covid-19 mới.
Nâng tổng số ca nhiễm lên 4.162 ca và thêm một ca tử vong.
Như vậy, tính đến thời điểm này, toàn tỉnh đã có 11 ca tử vong vì Covid-19.
Cụ thể trong số 176 ca Covid 19 mới, huyện Đức Trọng nhiều nhất với 36 ca.
Tiếp đó huyện Đơn Dương 33 ca, huyện Lâm Hà 24 ca, thành phố Đà Lạt 22 ca.
Huyện Di Linh 21 ca, huyện Đạ Quai 12 ca.
Trong số 22 ca ở thành phố Đà Lạt có 15 ca trong cộng đồng và 4 ca là F1.
Đã cách ly theo quy định và 3 ca có yếu tố dịch tễ về từ vùng dịch.
Ca mới tại huyện Đức Trọng có 16 ca trong cộng đồng, 15 ca là các F1 đang cách ly.
Năm ca phát hiện tại khu vực phong tỏa của xã Đa Quyên.
Bệnh nhân Covid 19 thứ 11 tử vong là một người phụ nữ 80 tuổi.
Ngụ thôn Rờ Chai 2, xã Phú Hội, Đức Trọng, được điều trị tại Bệnh viện Nhi Lâm Đồng.
Từ ngày 3 tháng 12.
Tử vong lúc 5 giờ 50 phút ngày 5 tháng 12 với chẩn đoán viêm phổi.
Tại huyện Đơn Dương, trong 33 ca mới thì có 14 ca là các F1 đã cách ly theo quy định.
Bốn ca phát hiện ở khu phong tỏa của xã Ca Đô và ba bệnh nhân có yếu tố dịch tễ về từ vùng dịch.
Như vậy, từ đầu dịch Covid-19 đến nay, tỉnh Lâm Đồng đã ghi nhận 4.162 ca Covid-19.
Trong đó đã ra viện 1.351 ca, tử vong 11 ca.